Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của bão nên từ đêm nay cho đến đêm ngày 21 tháng 10.
Ở vùng ven biển khu vực Nam Đồng Bằng, khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng sẽ xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Các địa phương đã chủ động lên phương án để ứng phó.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 5, Thái Bình vừa ban hành công điện khẩn số 08.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp ngành.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, dừng các hoạt động khai thác, nuôi trồng.
Đánh bắt thủy hải sản và các hoạt động khác từ 6 giờ ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Ngay từ chiều qua, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra công điện, trong đó yêu cầu các địa phương khẩn trương hướng dẫn tàu thuyền neo đậu.
Tránh trú, bảo vệ lồng bè, tròi canh, khu nuôi trồng thủy sản, đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Không để chủ quan gây thiệt hại về người, tàu thuyền do bão gây ra.
Công điện của tỉnh Quảng Bình yêu cầu các sở ban ngành, đơn vị địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc.
Theo dõi chặt chẽ bản tin, cảnh báo diễn biến của bão và mưa lũ để triển khai ứng phó phù hợp.
Kịp thời theo phương châm 4 tại chỗ, tuyệt đối không chủ quan lơ là, sẵn sàng lực lượng.
Phương tiện tham gia cứu hộ cứu nạn và xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Trong khi đó, để ứng phó với đợt mưa lũ kéo dài nhiều ngày qua và với bão số 5.
Tỉnh Thừa Thiên Huế chiều qua đã phát lệnh yêu cầu một số hồ thủy điện Hương Điền, Bình Điền, hồ thủy lợi Tà Trạch.
Tiếp tục điều tiết nước tránh ngập úng.
Ngay từ trưa qua, Sở Giáo dục Đào tạo Thừa Thiên Huế đã phát thông báo gửi các cơ sở giáo dục trên địa bàn cho học sinh nghỉ học.
Tại Đà Nẵng, học sinh các cấp đã nghỉ đến ngày thứ năm do mưa lớn liên tục, nước lũ dâng cao.
Chính quyền các cấp các ngành và người dân đang nỗ lực khắc phục mưa lũ, đồng thời ứng phó với bão số.